Hà Nội chào đón năm mới Mậu Tuất với tiết trời se lạnh, lất phất mưa xuân.
Thời điểm này những vồn vã lo toan ngày thường.
Nhường chỗ cho những khoảnh khắc tĩnh mịch hiếm hoi và sâu lắng cũng như là bình yên của Hà Nội.
Nhiều người chờ Tết cũng vì thích cái không khí vắng vẻ và bình yên của Hà Nội vào sáng đầu năm.
Không ồn ào tiếng còi xe, không tắc đường, không xô bồ tấp nập.
Hà Nội sáng mùng 1 Tết là không khí xuân tràn ngập, là những thanh âm của năm mới.
Là những người tản bộ đi chúc Tết, là những con phố vắng người qua lại.
Dạo qua đền Ngọc Sơn, điều đầu tiên gây ấn tượng với người dân là mùi hương lễ thoang thoảng.
Đậm chất Tết trên đất Hà Thành.
Cũng như mọi năm, cứ vào sáng mùng 1, nhiều người đã cùng nhau tới đền xin lộc.
Cầu cho năm mới an khang thịnh vượng, mưa thuận gió hòa.
Mỗi một năm thì đều có một cảm nhận khác nhau, mỗi một năm thì mình trưởng thành hơn.
Thì mình thấy thủ đô cũng thay đổi hơn.
Sáng mùng 1 Tết thì mọi người ai thì cũng tất bật chuẩn bị cho mình công việc riêng, gia đình riêng.
Năm nay tháng mùng 1 thì bên mình là có thêm gia đình mới.
Nên là cảm nhận rất là hào hứng và tươi trẻ. Mình muốn đi chùa cầu may.
Ai cũng thế, cũng đi muốn đi thăm gia đình bạn bè, cũng thăm gia đình hai bên nội ngoại tộc.
Để chúc mừng sức khỏe, an khang thịnh vượng cho gia đình.
Cũng tranh thủ sáng đầu năm, không ít gia đình đã cùng nhau đi sắm sửa chúc Tết người thân.
Tất bật vất vả cả năm, đây là dịp hiếm hoi để các thành viên trong gia đình cùng quây quần.
Váy áo súng xính đi thăm những người họ hàng.
Cùng nói cười rôm rả, chúc nhau một năm mới thuận lợi sum vầy.
Thấy kiểu nó tất cả trên tất cả con đường nó đều đi ra thoải mái, không hề có ách tắc gì cả.
Nói chung là không khí rất là thích ạ.
Trang trí thì đi trên dọc đường thì thấy có trang trí hoa đèn các thứ, nói chung là cảm thấy rất là có không khí.

Em mong muốn cho tất cả mọi người đều khỏe mạnh, gặp nhiều may mắn.
Với cả em mong muốn cho em là sẽ học hành được, đạt được kết quả tốt, với cả sẽ có được nhiều may mắn trong cuộc sống ạ.
Cờ Tổ quốc treo dọc các dãy nhà, những chùm bóng bay sặc sỡ như làm sáng bừng cả dãy phố.
Không gian sáng mùng 1 Tết như báo hiệu một năm mới Mậu Tuất 2000.
Với thật nhiều thành công.
Thắng lợi mới cho mỗi gia đình.